Điểm xảy ra vụ việc thì Nguyễn Văn Anh là trưởng ca của nhà máy thủy điện Nậm Nơn, còn Trần Quyết Tiến là người trực vận hành nhà máy. Sau hơn 7 giờ nỗ lực tìm kiếm, lực lượng chức năng đã tìm thấy cả 4 thi thể nam sinh bị sóng nhấn chìm trong khi tắm biển Mũi Né của thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận. Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 15 giờ ngày 22 tháng 8, nhóm du khách gồm 12 người từ Lâm Đồng đến Phan Thiết du lịch.
Chiều cùng ngày, 7 người trong nhóm du khách xuống biển tắm và bị sóng lớn cuốn trôi.
Ba du khách đã được người dân địa phương ở gần đó cứu và đưa đến bệnh viện.
Riêng 4 người bị sóng cuốn ra xa mất tích.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng của tỉnh Bình Thuận đã tổ chức tìm kiếm các nạn nhân mất tích.
Đến 23 h 40 phút đêm qua, lực lượng tìm kiếm đã tìm thấy nạn nhân cuối cùng là em Nguyễn Thiên Toàn.
Đang sử dụng ma túy trái phép, hai đối tượng Trần Văn Trung và Nguyễn Thành Lợi cùng chú tại huyện Tam Bình của tỉnh Vĩnh Long.
Đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Đồng thời phát hiện súng quân dụng cùng hàng trăm viên đạn.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 7 gói ma túy, nhiều dụng cụ dùng để phân chia và sử dụng ma túy, hai điện thoại di động.
Ngoài ra, lực lượng công an còn phát hiện và thu giữ một khẩu súng quân dụng K54.
Cùng hơn 100 viên đạn còn nguyên đầu đạn và hạt nổ.
Trung khai nhận khẩu súng quân dụng cùng số đạn là của người bạn gửi nhờ cất giữ dùm.
Chỉ trong sáng qua, công an của tỉnh Quảng Trị đã liên tiếp phát hiện 3 vụ vận chuyển hàng lậu số lượng lớn.
Khoảng 9 giờ 30 phút tại km 36 thuộc địa phận xã Đắc Rông, huyện Đắc Rông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô khách do tài xế Trần Đình Quang điều khiển.
Phát hiện trên xe vận chuyển 1.490 gói thuốc lá lậu và 6 lon sữa Ensure.
Cũng thời gian trên, lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô lái xe Võ Minh Hiếu điều khiển.
Vận chuyển 3.750 kg đường kính trắng và xe ô tô do lái xe Đê Sĩ Hòa điều khiển.
Vận chuyển 3.500 kg đường kính trắng.
Tất cả đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Bất ngờ kiểm tra cơ sở chế biến mỡ thành phẩm của ông Mai Sĩ Hoạt trú tại thôn Hồng Hà.
Xã Thạch Trung, thành phố Hà Tĩnh.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự.
Lý kinh tế công an thành phố Hà Tĩnh phát hiện hơn 5 tạ mỡ bẩn không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện có 18 bao tải đựng mỡ thành phẩm với trọng lượng khoảng 540 kg.
Tất cả đều không được bảo quản đúng quy trình, không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Theo khai nhận của ông Mai Sĩ Hoạt, toàn bộ số mỡ trên đều là mỡ bò tươi được mua từ lò mổ trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh.
Với giá khoảng 2 đồng một kg rồi đưa về cơ sở đun nấu cho ra mỡ thành phẩm.
Sau đó bán lại cho các thương lái ở các vùng với giá dao động từ 4 đến 4,5 ngàn đồng một kg. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.